Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang vừa ký ban hành chỉ thị 16 CTTG ngày 27 tháng 5 năm 2000.
Về tăng cường phòng ngừa đấu tranh tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Chỉ thị nêu rõ, những năm gần đây, tình hình tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trên không gian mạng với tinh chất, mức độ, hậu quả ngày càng nghiêm trọng, đa dạng về thành phần, lứa tuổi.
Xảy ra ở hầu hết các địa phương, gây ra nhiều hệ lụy và là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm khác.
Các đối tượng cầm đầu chủ yếu ở nước ngoài, lợi dụng khoa học công nghệ, câu kết với người Việt Nam.
Hình thành đường dây tổ chức đánh bạc trên diện rộng, có hàng trăm nghìn người tham gia.
Nhiều đối tượng người nước ngoài nhập cảnh sử dụng địa bàn tại Việt Nam làm trung gian để thiết lập.
Quản trị website cá cược nhằm tổ chức đánh bạc qua mạng internet tại nước thứ ba.
Tình trạng người Việt Nam ra nước ngoài đánh bạc hoặc làm đại lý, nhân viên của các công ty kinh doanh đặt cược.
Nhà cái, casino, sòng bạc, tác động xấu đến an ninh trật tự.
Để tăng cường phòng ngừa, đấu tranh tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bảo đảm an ninh trật tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, địa phương tập trung thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an tham mưu đề xuất Ban chỉ đạo 138 CP tăng cường chỉ đạo, kiểm tra, đôn đốc.
Hướng dẫn các bộ, ngành, đoàn thể, địa phương phối hợp trong công tác phòng ngừa, đấu tranh xử lý tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Phối hợp các cơ quan địa phương làm tốt công tác phòng ngừa xã hội.
Đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến phương thức, thủ đoạn, hậu quả tác hại gây ra, nâng cao ý thức cảnh giác, trách nhiệm cho cán bộ, công chức, viên chức, nhân viên và các tầng lớp nhân dân.
Bộ Công an chủ trì phối hợp với các bộ, ngành địa phương xác định những sơ hở, thiếu sót trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan gây khó khăn trong phòng ngừa, đấu tranh, điều tra xử lý tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Kịp thời tham mưu để ra các giải pháp khắc phục, chỉ định đơn vị đầu mối phối hợp tiếp nhận và xử lý các giao dịch đáng ngờ có liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tăng cường công tác nắm tình hình, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc, tiếp tục đẩy mạnh quá trình tích hợp cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các hệ thống cơ sở dữ liệu của các bộ, ngành.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh, phòng chống tội phạm, triển khai các đợt cao điểm tấn công, chấn áp, triệt phá các đường dây băng nhóm tội phạm, hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Thực hiện hiệu quả công tác tiếp nhận, giải quyết tố giác, tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố liên quan đến hoạt động đánh bạc, tổ chức đánh bạc.
Làm tốt công tác quản lý xuất nhập cảnh, kịp thời phát hiện, ngăn chặn, đấu tranh, xử lý số đối tượng người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam để thực hiện hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và người Việt Nam xuất cảnh ra nước ngoài để đánh bạc, tổ chức đánh bạc trái phép.
Nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc và đánh bạc, tăng cường đầu tư kinh phí, trang thiết bị hiện đại, nâng cao năng lực, trình độ đội ngũ cán bộ, chuyên gia trong công tác phòng ngừa, đấu tranh, xử lý tội phạm tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự, tuyên phạt tổng cộng 56 năm tù đối với 6 bị cáo về tội giết người, tuyên phạt 8 bị cáo khác tổng cộng 19 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng. Các bị cáo cùng trú tại huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn từ trước vào ngày 9 tháng 3 năm 2022, tại xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, nhóm của Danh Hoàng Hải gồm.
Vũ Anh Văn, Trần Quốc Huy, Trần Trọng Phúc, Nguyễn Tấn Phát, Nguyễn Hữu Nghĩa xảy ra đánh nhau với nhóm của Nguyễn Hùng Thạch gồm Nguyễn Thế Phừng, Trần Thanh Bền, Nguyễn Văn Duy, Lê Khánh Hậu, Phạm Thanh Đăng, Lê Ngọc Tú, Lê Minh Thành và Tiên Nhí. Hậu quả Thạch bị Hải cầm dao đâm tử vong, một số người thương tích nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hải 15 năm tù, Văn và Nghĩa mỗi người 10 năm tù, Huy, Phúc và Phát mỗi bị cáo cùng lĩnh 7 năm tù về tội giết người, bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 200 triệu đồng. Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 1 năm 6 tháng tù đến 2 năm 6 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Là trùm cuối của đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, Lê Đại Hải, 40 tuổi, trú tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án tử hình.

hội đồng xét xử đã tuyên phản hải mười năm năm tù văn và nghĩa mỗi người mười năm tù văn và nghĩa mỗi người mười năm tù văn và nghĩa mỗi người mười năm tù văn và nghĩa mỗi người mười năm tù
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai xuất hiện một số nhóm đối tượng cho vay lãi nặng gây bức xúc trong nhân dân, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Và trước tình hình trên, Công an huyện Trảng Bom đã triển khai đồng bộ các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm liên quan đến cho vay lãi nặng.